Động Thương binh và Xã hội tỉnh Lạng Sơn và Phòng Nội vụ thành phố Lạng Sơn đã câu kết trao đổi đề thi, đáp án, hưởng lợi hàng trăm triệu đồng. Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can các đối tượng về hành vi làm lộ lọt tài liệu bí mật nhà nước. Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 12 năm 2021, tại buổi thi môn chuyên môn nghiệp vụ, kỳ thi nâng ngạch chuyên viên chính tỉnh Lạng Sơn, Ban giám sát kỳ thi đã phát hiện một số thí sinh có hành vi sử dụng tài liệu có câu hỏi và đáp án giống với câu hỏi và đáp án trong đề thi chính thức của hội đồng thi. Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 28 tháng 12 năm 2021, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự mua bán tài liệu bí mật nhà nước, Phó Thủ trưởng Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn căn cứ vào hành vi quốc tịch Việt Nam, dân tộc Tày, tôn giáo Công, nghề nghiệp, tổ chức thi hành lệnh này, yêu cầu tất cả những. khởi tố 8 bị can có liên quan.
Hôm nay, Công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị này vừa làm rõ một nhóm đối tượng bắt giữ người trái pháp luật.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ là Trần Ly, Trần Văn Bi và Nguyễn Thanh Tuấn, cùng chú tại huyện Phú Vang.
Trước đó do Trần Ly và nạn nhân có mâu thuẫn trong việc nợ nần tiền bạc, ba đối tượng này đã tìm gặp nạn nhân.
Khống chế rồi gọi điện cho người nhà nạn nhân đem số tiền 15 triệu đồng để trả nợ mới thả người.
Khi đối tượng đang tiến hành giao dịch với người nhà nạn nhân thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hai đối tượng đang ra tay thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của nạn nhân thì bị người dân phát hiện chi hô, tiến hành vây bắt thành công.
Vụ việc này xảy ra tại khóm 2, phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng trộm khai nhận tên là Trần Văn Thành và Nguyễn Tấn Phát, cùng chú tại thành phố Cà Mau.
Cả hai khai trưa ngày 19 tháng 1 điều khiển xe mô tô đến khu vực khóm 2 phường Tân Xuyên.
Thì phát hiện một xe mô tô để trong nhà không có ai trông coi.
Phát đã vào bên trong cậy cốp xe lấy một ví tiền bên trong khoảng 11 triệu đồng nhưng bị người dân phát hiện và vây bắt.
Thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.